Biến đổi khí hậu, nhiều quốc gia trên thế giới đã dần có sự dịch chuyển đầu tư vào các dự án liên quan đến bảo vệ môi trường và phục hồi môi trường.
Thế nhưng chi phí để đầu tư vào những dự án này là không hề nhỏ và đối với nước ta thì đây cũng là một thử thách vô cùng lớn.
Theo ước tính của Tổ chức Năng lượng Quốc tế IEA, để giảm một nửa lượng khí thải toàn cầu vào năm 2030.
Thế giới sẽ cần một khoản đầu tư lên đến 46.000 tỷ USD.
Tại Việt Nam, tác động của biến đổi khí hậu đã làm gia tăng mức độ cũng như chu kỳ xảy ra thiên tai.
Bao gồm hạn hán, lũ lụt hay nước biển dâng.
Điều đó cũng ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế, xã hội và đời sống người dân.
Nghiên cứu của các tổ chức quốc tế cho rằng biến đổi khí hậu có thể làm Việt Nam tổn thất 15 tỷ USD một năm, tương đương với 5% GDP.
Ở Việt Nam, nguồn vốn dành cho các dự án xanh nhằm khắc phục hậu quả do biến đổi khí hậu, khắc phục ô nhiễm môi trường.
Sử dụng năng lượng tái tạo vẫn còn đang rất hạn chế.
Chính vì vậy, chính phủ đã ban hành các văn bản pháp luật cũng như bước đầu thực hiện một số giải pháp.
Nhằm tạo điều kiện cho phát triển tài chính xanh, phát triển thị trường trái phiếu xanh.
Vâng, trái phiếu xanh là chủ đề mà chúng tôi muốn được đề cập đến trong chương trình tuần này.
Thưa quý vị, trái phiếu xanh được định nghĩa là một loại.
Trái phiếu chính phủ được phát hành để đầu tư cho các dự án liên quan đến hoạt động bảo vệ môi trường.
Theo quy định tại Luật Bảo vệ môi trường.
Trái phiếu xanh đã chính thức xuất hiện tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Và đã mang lại những hiệu quả nhất định trong nỗ lực đầu tư những dự án môi trường.
Và đây cũng là một phương hướng tiềm năng cho thị trường của nước ta trong thời gian tới.
Nhóm 4 ngân hàng toàn cầu bao gồm Bank of America Merrill Lynch, Citigroup.
Credit Agricole và JP Morgan Chase Bank đã cùng nhau soạn thảo bộ nguyên tắc phát hành.
Và sử dụng nguồn thu từ trái phiếu xanh, tên gọi là Green Bond Principle, gọi tắt là GBP, vào năm 2000.
Trong đó định nghĩa, trái phiếu xanh là bất kỳ một loại trái phiếu nào mà số tiền thu được từ việc phát hành trái phiếu.
Được sử dụng cho việc tài trợ hoặc tái tài trợ một phần hoặc toàn bộ dự án xanh mới.
Hoặc dự án xanh đang hoạt động, đủ điều kiện cấp vốn và tuân thủ bốn nguyên tắc của Bộ Nguyên tắc GBP.
Trái phiếu xanh được xem như một giải pháp hiệu quả, có thể giúp huy động hàng trăm tỷ USD một năm.
Cho việc phát triển một nền kinh tế sạch, giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu và phát triển bền vững.
Các dự án có thể phát hành trái phiếu xanh bao gồm năng lượng sạch, sử dụng năng lượng hiệu quả.
Giao thông công cộng và nước sạch.
Trái phiếu xanh có thể được phát hành bởi chính phủ, các ngân hàng thương mại, ngân hàng phát triển.
Các tổ chức tài chính quốc tế, các công ty. Những cái dự án để mà cải thiện môi trường, chẳng hạn như dùng mà để thay.

Cách là phát hành trái phiếu và người dân cũng như là rất nhiều những cái tổ chức tài chính họ mua trái phiếu đó.
Tại vì họ ý thức được cái vấn đề mà quan trọng như thế nào để mà bảo vệ môi trường.
Và đó là một cái công cụ tài chính rất phổ biến.
Để phát hành trái phiếu xanh cần dựa vào bốn nguyên tắc chính do Hiệp hội Thị trường vốn quốc tế ICMA quy định.
Bao gồm mục đích sử dụng tiền thu từ phát hành phải được công bố rộng rãi trước khi phát hành.
để nhà đầu tư có thể theo dõi

Tổ chức phát hành trái phiếu xanh cần xây dựng một quy trình nội bộ, xác định các dự án đủ điều kiện sử dụng nguồn vốn từ trái phiếu xanh.
Số tiền thu được từ phát hành trái phiếu xanh phải được hạch toán riêng và thuận tiện trong việc quản lý.
Theo dõi và phân bổ cho các dự án xanh.
Tổ chức phát hành phải báo cáo, cập nhật về việc sử dụng, giải ngân đầy đủ nguồn tiền thu được từ phát hành trái phiếu xanh.
Khuyến khích sử dụng những chỉ báo định lượng, định tính để đánh giá hiệu quả của dự án.
Bên cạnh đó, một bên thứ ba độc lập thẩm định được khuyến nghị là rất cần thiết nhằm xác định trái phiếu đủ tiêu chuẩn xanh hay không. Đặc điểm của trái phiếu xanh nó không có gì nhiều sự khác biệt so với các cái trái phiếu khác. Tuy nhiên ở góc độ ưu đãi, bởi vì kinh tế xanh, tăng trưởng xanh nó thường nó ít lợi nhuận, thứ hai nữa là nó hơi mới, do đó nó cần có sự ưu đãi. Thì một trong những đặc điểm của nó chính là vấn đề là cái.
Người mua đó được hưởng chắc chắn là sẽ thấp hơn bình thường.
Nó đặc biệt càng thấp so với những trái phiếu kiểu như dạng trái phiếu bất động sản.
Cái thứ hai nữa là các cái đối tượng quan tâm đầu tư đó thường cũng không phải là đa số.
Cũng nhất là không phải những nhà kinh doanh lớn mà thường là những người mà hảo tâm.
Những cái người mà có cái ý thiện nguyện, đặc biệt là những cái người mà ủng hộ cái tăng trưởng xanh, cuộc sống xanh.
Việc phát triển trái phiếu xanh có lợi cho các tổ chức phát hành trái phiếu.
Cho các nhà đầu tư và cho cả xã hội.
Đối với chủ thể phát hành, phát hành trái phiếu xanh trên thị trường chứng khoán.
Sẽ giúp đa dạng hóa nhà đầu tư, đặc biệt là nhóm nhà đầu tư quan tâm đến các yếu tố môi trường.
Đối với nhà đầu tư, thị trường trái phiếu xanh sẽ không ngừng tăng lên cả về số lượng và chất lượng trong tương lai.
Do đó, đây sẽ là một loại tài sản được đánh giá cao, ổn định và có tính thanh khoản tốt với thời gian đáo hạn dài.
Với xã hội, trái phiếu xanh là công cụ nâng cao nhận thức của các nhà đầu tư.
Về những dự án giải quyết các vấn đề về môi trường như biến đổi khí hậu.
Ô nhiễm môi trường, thu hút nguồn vốn lớn trong xã hội nhằm hỗ trợ thực hiện những dự án thân thiện với môi trường.
Và đáp ứng được các mục tiêu trách nhiệm xã hội, phục vụ cho việc phát triển bền vững trong tương lai.
Tuy nhiên, trái phiếu xanh hiện vẫn là khái niệm mới tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Vì vậy nhiều nhà đầu tư quan tâm đến môi trường còn khá phân vân về tính bảo đảm của loại hình trái phiếu này.
Là một lý do cần cho phép các địa phương được phát hành trái phiếu xanh bảo đảm.
Và trái phiếu xanh dự án tức là trái phiếu chính quyền địa phương xanh.
không thuộc trong hạn mức huy động vốn của tỉnh, thành phố.
Chúng ta cũng chưa có hướng dẫn cụ thể bốn chuẩn mực quốc tế về trái phiếu xanh ở Việt Nam.
và cũng chưa có địa phương nào đưa ra báo cáo đánh giá hiệu quả.
của các dự án sử dụng nguồn vốn từ trái phiếu xanh.
Các quy định về trình tự thủ tục lập, thẩm định, phê duyệt, triển khai dự án còn phức tạp và kéo dài.
Bao gồm luật đầu tư công, các nghị định và thông tư hướng dẫn.
cũng gây ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân và tiến độ thực hiện dự án xanh.
Trong khi trái phiếu xanh còn đang là tiềm năng cho phát triển kinh tế theo hướng bền vững tại Việt Nam.
Thì nhiều nơi trên thế giới đã bắt đầu triển khai và có kết quả nhất định.
Tại Trung Quốc, trái phiếu xanh đã góp phần giúp cộng đồng giảm nguy cơ bị tác động.
Do các thảm họa tự nhiên thông qua việc ngăn chặn lũ lụt và phát triển hệ thống cảnh báo.
Nguồn vốn từ trái phiếu xanh cũng đã hỗ trợ tích cực cho chính phủ Colombia và Mexico.
Sử dụng năng lượng hiệu quả cho hệ thống giao thông công cộng.
Các trái phiếu xanh do Tập đoàn Tài chính Quốc tế IFC phát hành.
Cũng tạo chuyển biến tích cực cho các dự án năng lượng tái tạo và sử dụng năng lượng hiệu quả.
Chúng bao gồm việc đa dạng hóa các nguồn điện tại Nam Phi với việc năng lượng than đá.
Được thay thế bằng việc sử dụng năng lượng từ các tấm gương phản chiếu và hội tụ ánh sáng mặt trời.
Hỗ trợ các ngân hàng ở Armenia cho vay, giảm nhu cầu sử dụng năng lượng và chi phí cho dân cư.
Báo cáo mới đây từ tổ chức phi lợi nhuận Climate Bond Initiative CBI có trụ sở tại Anh cho biết.
Lượng trái phiếu xanh phát hành trên toàn cầu trong năm 2017 đã đạt mức cao kỷ lục.
là gần 156 tỷ USD, vượt mức dự báo trước đó.
Cụ thể, theo CBI, tổng giá trị trái phiếu xanh được phát hành trong năm 2017.
Tăng 78% so với năm 2016, vượt xa con số dự báo được tổ chức này đưa ra vào hồi tháng 12 năm 2017.
Là 130 tỷ USD.
Mỹ, Trung Quốc và Pháp, chiếm 56% tổng giá trị phát hành trái phiếu xanh trong năm 2017.
Fannie Mae là đơn vị phát hành loại trái phiếu này lớn nhất tại Mỹ với 24,9 tỷ USD.
Trong năm 2017, có 10 nước mới tham gia vào thị trường trái phiếu xanh.
Malaysia, Nigeria, Singapore, Slovenia, Thụy Sĩ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Tháng 2 năm 2018, chính phủ Indonesia đã phát hành trái phiếu Sukuk xanh kỳ hạn 5 năm.
Chính thức trở thành quốc gia châu Á đầu tiên phát hành trái phiếu xanh ra thị trường quốc tế.
Giữa lúc các nhà đầu tư đang ngày càng quan tâm đến các dự án thân thiện với môi trường.
Mặc dù trái phiếu xanh hiện chỉ chiếm một phần nhỏ trên thị trường trái phiếu toàn cầu.
Song nó vẫn thu hút nhiều sự quan tâm trong bối cảnh những mục tiêu về cắt giảm lượng khí thải.
Vốn đầu tư lên đến hàng nghìn tỷ USD từ khu vực công và tư.
Theo CBI, số tiền huy động từ việc phát hành trái phiếu xanh chủ yếu được sử dụng vào việc phát triển các nguồn năng lượng tái tạo.
Đáng chú ý là hoạt động đầu tư vào xây dựng các tòa nhà phát thải carbon thấp và có hiệu năng cao có xu hướng tăng trong năm qua.
Những kết quả đó đang cho thấy trái phiếu xanh đang dần trở thành một công cụ tài chính hữu hiệu trong mục tiêu phát triển bền vững toàn.
Tuy nhiên, chúng ta không thể phủ nhận tiềm năng của loại hình trái phiếu xanh tại Việt Nam.
Đây cũng là một trong những mục tiêu mà nước ta cần tập trung thực hiện trong tiến trình phát triển bền vững.
Nhất là trong thời điểm hiện nay, khi mà nhiều doanh nghiệp, tổ chức và cá nhân ngày càng quan tâm hơn đến vấn đề môi trường và phục hồi tài nguyên thiên nhiên.
Cũng trên cơ sở đó thì mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức chương trình.
Vinh danh tổ chức cá nhân có nhiều đóng góp cho công tác bảo tồn loài hoang dã từ năm 2010 đến 2015.
Nhằm thúc đẩy cộng đồng và mỗi người dân dành sự quan tâm nhiều hơn nữa đến công tác bảo vệ môi trường và đa dạng sinh học.
Đây cũng là nội dung mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong chuyên mục Sống xanh ngay sau đây.
Năm 2020 là một dấu mốc quan trọng đánh dấu sự bắt đầu của một thập niên mới và kết thúc một thập niên thực hiện các mục tiêu chung về đa dạng sinh học theo kế hoạch chiến lược về đa dạng sinh học giai đoạn 2011.
Trong thập niên vừa qua, nước ta đã rất nỗ lực nhằm đạt được các mục tiêu đề ra về bảo vệ và phát triển các hệ sinh thái tự nhiên, các loài sinh vật và các nguồn gen quý hiếm, đặc hữu.
Theo báo cáo quốc gia về đa dạng sinh học lần thứ 6 trình Công ước đa dạng sinh học.
Việt Nam hiện có khoảng 51.400 loài sinh vật đã được xác định, bao gồm khoảng 7.500 chủng vi sinh vật, khoảng 20.000 loài thực vật trên cạn và dưới nước, khoảng 10.900 loài động vật trên cạn, khoảng 2.000 loài động vật không xương sống và cá nước ngọt, cùng hơn 11.000 loài sinh vật biển khác.
Hàng năm, các loài mới liên tục được ghi nhận và công bố. Những kết quả đó là nỗ lực và sự công hiến đến từ rất nhiều người dân, những nhà nghiên cứu khoa học, cá nhân và tổ chức trong lĩnh vực bảo tồn, bên cạnh nỗ lực của các cấp, các ngành.
Nhằm ghi nhận và tôn vinh những đóng góp ý nghĩa đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức chương trình vinh danh tổ chức, cá nhân có nhiều đóng góp cho công tác bảo tồn loài hoang dã từ 2010 đến 2020 nhằm khích lệ tinh thần đóng góp, nghiên cứu đa dạng sinh học cũng như thúc đẩy sự tham gia của mọi người dân trong công tác bảo tồn đa dạng sinh học.
Động vật hoang dã là nó sống ở bên ngoài, mà như chúng ta biết trong cái quyền của trên thế giới này thì con người có quyền thì các.
Động vật ở trong thiên nhiên nó cũng có cái quyền của nó. Chính vì thế mà cái việc mà tổ chức Bộ Tài nguyên Môi trường tổ chức cái bảo tồn loài hoang dã nó có ý nghĩa, nó có ý nghĩa không những là cái vật thể sống của cái con vật đó trong thiên nhiên, nhưng mà thể hiện là cái tính chất đạo đức của người, tức là tất cả mọi sinh vật ở trên thế gian này đều có quyền như nhau.
Trong sự kiện này, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP cũng đã tổ chức lễ trao giải cuộc thi ảnh đa dạng sinh học 2000.
Với trên 2.000 tác phẩm từ hơn 120 tác giả tham dự, cuộc thi đã cho thấy sự quan tâm lớn của cộng đồng đối với thiên nhiên và tài nguyên sinh vật Việt Nam.
Trong lễ trao giải, một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích đã được trao cho các tác giả.
Những tác phẩm tham dự cuộc thi sẽ được sử dụng trong các hoạt động tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức về bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Mình cũng có thi nhiều ảnh mà hôm nay đi thi về đa dạng sinh học thì nó có cái tính tuyên truyền cao thì rất là vui, tại vì nó làm được cái điều gì đó đối với xã hội và tất cả mọi người.
Phùng cũng rất thích mê về chụp động vật hoang dã, không riêng gì loài voọc mà Phùng còn có chụp chim, cò, tất cả những cái gì.
phùng cũng rất thích mê về chụp động vật khán giả không riêng gì lò vọc mà phùng còn có chụp chim cò tất cả những cái gì về động vật
Việc ca ngợi vẻ đẹp của thiên nhiên cũng như vinh danh những cá nhân, tập thể đang nỗ lực gìn giữ những giá trị đa dạng sinh học.
Sẽ góp phần thúc đẩy cộng đồng chung tay bảo vệ các hệ sinh thái, các loài sinh vật và cảnh quan thiên nhiên.
Cũng như khởi đầu thập kỷ mới với nhiều mục tiêu, thành tựu to lớn hơn cho công tác bảo tồn đa dạng sinh học của Việt Nam.